Sáng nay ngày 7 tháng 5, tại cảng container quốc tế Hải Phòng đã đón thành công tàu One 2805.
Có sức chở 12.000 đơn vị container hóa, trọng tải 132.000 tấn.
Đây cũng là con tàu lớn nhất từ trước tới nay cập cảng biển Hải Phòng nói riêng.
Và cảng biển khu vực phía Bắc nói chung.
Tàu Wan Hai 805 của Liên minh ba hãng tàu Wan Hai Đài Loan Trung Quốc.
Cosco Trung Quốc và PIL Singapore có chiều dài 330 mét được khai thác thường xuyên.
Tại cảng HITC trên tuyến dịch vụ xuyên Thái Bình Dương.
Kết nối trực tiếp miền Bắc Việt Nam với khu vực bờ Tây Hoa Kỳ.
Theo hải trình HITC, Nansha, Hồng Kông, Yantian, Long Beach, Oakland, Yantian.
Tuyến dịch vụ mới này sẽ rút ngắn được thời gian vận chuyển từ 25 ngày xuống còn 19 ngày.
Giảm đáng kể chi phí logistics, góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh của Việt Nam.